Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa khởi tố hai bị can lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định bà Nguyễn Thị Thanh Thủy, nguyên chuyên viên Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Và bà Nguyễn Bạch Thùy Linh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên SNB Holdings đã có hành vi lợi dụng ảnh hưởng.
Can thiệp tác động lãnh đạo một số bộ ngành, tạo điều kiện giúp công ty Việt Á trong quá trình sản xuất.
Kinh doanh bộ sinh phẩm xét nghiệm COVID-19 để trục lợi. Hành vi trên phạm vào tội lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn.
Để trục lợi quy định trong Bộ luật Hình sự, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Nguyễn Thị Thanh Thủy và Nguyễn Bạch Thùy Linh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, rà soát, kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng, đảm bảo triệt để thu hồi tài sản cho nhà nước.